Tại buổi làm việc, lãnh đạo hai địa phương đã thông tin về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của địa phương.
trên lĩnh vực du lịch hai địa phương đã ký kết chương trình hợp tác phát triển du lịch giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Đặc biệt là chương trình liên kết hợp tác phát triển du lịch bốn địa phương năm 2019 gồm Hà Nội, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Hai địa phương cũng đã trao đổi kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành và cùng thống nhất đề ra phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Dịp này, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã trao 3 tỷ đồng ủng hộ cho quỹ xóa đói giảm nghèo, an sinh xã hội của tỉnh Quảng Nam.
Trao 20 sổ tiết kiệm, mỗi sổ 10 triệu đồng cho hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và trao 20 suất học bổng tặng học sinh nghèo vượt khó học giỏi của tỉnh Quảng Nam.
Ngày 15 tháng 6 tại tỉnh Yên Bái, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị giao ban công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi cụm Tây Bắc Bộ 6 tháng đầu năm 2019. 6 tháng đầu năm.
Năm 2019, công tác đoàn và phong trào đoàn thanh thiếu nhi các tỉnh trong cụm Tây Bắc Bộ đạt nhiều kết quả nổi bật.
Các phong trào hành động cách mạng được triển khai sâu rộng, hiệu quả.
Kết quả đã tổ chức thực hiện 7 công trình thanh niên cấp tỉnh.
Công trình thanh niên cấp huyện, trên 3.000 công trình phần việc thanh niên cấp cơ sở, trồng mới trên 500.000 cây xanh các loại, tư vấn hướng nghiệp cho trên 79.000 thiếu niên, giới thiệu việc làm cho hơn 16.000 thanh niên.
Tối qua, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ khai mạc chương trình Đà Nẵng điểm hẹn mùa hè 2019.
Đây là hoạt động thường niên nhằm quảng bá hình ảnh du lịch Đà Nẵng thông qua các chương trình giao lưu nghệ thuật.
Cũng thông qua chương trình này, ngành du lịch Đà Nẵng muốn phát đi thông điệp kêu gọi cộng đồng chung tay bảo vệ môi trường biển, hãy hành động vì một môi trường biển không rác thải nhựa.
Năm nay, ngoài các chương trình nhạc hội đặc sắc và sôi động, ban tổ chức đã chú trọng tạo ra sân chơi hấp dẫn như thả diều nghệ thuật, tiếng hát sinh viên, team building, biểu diễn hát bài chòi.
Ngoài ra, Sở Du lịch thành phố cũng bố trí thêm không gian giới thiệu nét đẹp truyền thống văn hóa dân gian, hương vị ẩm thực độc đáo của người Đà Nẵng.
Điểm nhấn của hè 2019 là không gian sắp đặt dựa trên ý tưởng nghệ thuật từ những sản phẩm tái chế bằng nhựa.
Hàng nghìn nắp chai nhựa được các nghệ sĩ cắt tỉa, tạo hình công phu dựa trên ngôn ngữ sắp đặt.
Ngành du lịch Đà Nẵng muốn phát đi thông điệp kêu gọi cộng đồng chung tay bảo vệ môi trường biển.
Hãy hành động vì một môi trường biển không rác thải nhựa.
chương trình sẽ kết thúc vào ngày mười chín tháng chín
Tháng 6. Trong hai ngày 13 và 14 tháng 6 tại thành phố Thái Nguyên, Hội thảo báo Đảng các tỉnh Trung du miền núi phía Bắc lần thứ 21.
Với chủ đề Báo Đảng địa phương tuyên truyền về xây dựng Đảng trong giai đoạn hiện nay.
Đã được báo Thái Nguyên đăng cai tổ chức với nhiều nội dung quan trọng, thiết thực và ý nghĩa.
Hơn 20 tham luận tham gia hội thảo đều khẳng định vai trò đặc biệt quan trọng của việc tuyên truyền về xây dựng Đảng trên báo Đảng.
Đồng thời làm rõ vấn đề tuyên truyền về xây dựng Đảng trong giai đoạn hiện nay sao cho trúng, hấp dẫn, thuyết phục.
Theo đó, báo Đảng cần bám sát chủ đề tuyên truyền trong giai đoạn hiện nay là nhiệm vụ trọng tâm về xây dựng Đảng.
Mà nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng đã đề ra, chuẩn bị tuyên truyền thật tốt về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng, các nội dung yêu cầu về xây dựng Đảng của cấp ủy địa phương.
Coi trọng việc phát hiện, biểu dương các nhân tố mới, điển hình tiên tiến, nêu gương người tốt, việc tốt.
Ngày 15 tháng 6, Hội Nhà báo Việt Nam tỉnh Phú Thọ, Hội đồng Giải báo chí tỉnh Phú Thọ tổ chức trao giải báo chí tỉnh lần thứ 9 năm 2019.
Và gặp mặt kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Đây là lần thứ 9 Hội Nhà báo Việt Nam tỉnh Phú Thọ thực hiện trao giải cho các tác giả.
Nhóm tác giả có tác phẩm báo chí xuất sắc, đạt hiệu quả xã hội to lớn.
Đóng góp tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Thọ.
Thông qua tổ chức giải sẽ kịp thời động viên, cổ vũ phong trào thi đua lao động sáng tạo của những người làm báo chuyên và không chuyên.
Tham gia vào hoạt động sáng tạo quảng bá tác phẩm báo chí.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay 15 tháng 6, theo thông báo của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội.
Sẽ công bố điểm chuẩn của các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, cho tới 18 h 30 ngày hôm nay thì Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cũng mới chỉ công bố chính thức điểm chuẩn của 4 trường chuyên.
Là Trung học phổ thông chuyên Amsterdam, Trung học phổ thông Chu Văn An, Trung học phổ thông Nguyễn Huệ và Trung học phổ thông Sơn Tây.
Cho đến 18 h 30 ngày hôm nay, website của Sở Giáo dục và Đào tạo vẫn chưa có được một thông báo chính thức nào.
Về điểm chuẩn vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn Hà Nội.
Và trang web này vẫn luôn trong tình trạng tê liệt trước giờ công bố điểm chuẩn lớp 10.
Sự căng thẳng và ngóng chờ của hơn 85.000 thí sinh cùng hàng trăm nghìn phụ huynh Hà Nội là điều có thật.
Trước đó vào sáng 15 tháng 6, Sở Giáo dục và Đào tạo đã công bố điểm chuẩn vào 4 trường chuyên trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, điểm chuẩn cao nhất là 42,05 lớp tiếng Anh, Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Phổ điểm năm nay có sự phân hóa tốt, các môn điểm trên trung bình cao hơn mọi năm, điểm kém ít hơn và số điểm 10 nhiều hơn.
Điều này chứng tỏ sở đã có thực hiện nghiêm túc việc ra đề và đề ra trong chương trình nên kết quả tốt hơn.
Đồng thời kết quả thi cũng được phản ánh thực chất, chất lượng học của học sinh.
Dự oán điểm chuẩn vào các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn Hà Nội sẽ giảm hơn nhiều so với những năm trước.
Thưa quý vị, vừa qua tại phố sách Hà Nội đã tổ chức.
Hội sách với chủ đề Lối sống không rác với nhiều hoạt động có ý nghĩa hướng tới một thói quen tích cực nhằm bảo vệ môi trường.
Các hoạt động phong phú ý nghĩa của hội sách bao gồm khuyến khích bạn đọc không sử dụng túi ni lông.
Ra mắt cuốn sách Nhà không rác Zero Waste Home được làm bằng chất liệu có thể tái chế.
Hoạt động đổi giấy lấy cây kết hợp cùng Green Life.
Trong khuôn khổ hội sách đã diễn ra buổi giao lưu cùng tiến sĩ Nguyễn Mạnh Hùng và anh Hoàng Quý Bình.
Nhân vật được giới thiệu trong mục Người tử tế, người sáng lập Green Life.
Đáng chú ý đến với hội sách, phần lớn là các bạn trẻ, những người sẽ nắm bắt và lan tỏa một cách nhanh chóng và mạnh mẽ nhất.
Thông điệp về cuộc sống không rác thải đối với cộng đồng.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 6 tại Hà Nội đã tổ chức thành công hội nghị phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ toàn quốc lần thứ ba.
Do Hội Phẫu thuật Thẩm mỹ Việt Nam tổ chức. Đây là hoạt động khoa học thường niên được giới chuyên môn mong đợi.
Với sự phát triển mạnh mẽ của chuyên ngành phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ trên thế giới và tại Việt Nam.
Hội nghị là dịp gặp gỡ giữa các chuyên gia phẫu thuật thẩm mỹ trong nước và quốc tế nhằm cập nhật xu hướng thẩm mỹ nội khoa và ngoại khoa mới nhất.
Từ các quốc gia có nền công nghệ thẩm mỹ tiên tiến, thảo luận về các yếu tố quan trọng để có kết quả tốt nhất trong phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Chia sẻ các phương thức hữu hiệu để phòng tránh và xử lý tai biến, biến chứng trong thực hành phẫu thuật.
Đây cũng là dịp nâng cao vị thế và uy tín của phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị, nhiều ngày chờ đợi đã trôi qua, cuối cùng chị Nguyễn Thị Liên, sản phụ bị ung thư giai đoạn cuối đã vô cùng hạnh phúc.
Khi lần đầu tiên được gặp con trai bé bỏng và ôm con vào lòng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến và Giám đốc Bệnh viện K, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã trực tiếp động viên đưa chị Liên đến nơi thăm con trai.
Một cậu bé mang cái tên thật đẹp, Bình An.
Vừa sinh con, hai mẹ con chị Nguyễn Thị Liên đã mỗi người mỗi ngả.
Chị ở lại bệnh viện K vì đã ung thư vú giai đoạn cuối, rơi vào hôn mê, những tưởng không tỉnh lại.
Con trai Đỗ Bình An của chị ngay khi lấy ra khỏi bụng mẹ đã phải khẩn trương đưa lên xe cấp cứu chuyển về Bệnh viện Phụ sản Trung ương theo dõi.
Những ngày đầu của ca mổ, chị Liên rất yếu.
Có những ngày hôn mê.
Các bác sĩ từng nghĩ có thể chỉ không còn cơ hội đến gặp con trai.
Nhưng rồi, ngày chị mong ước đã đến.
Khi mà tỉnh dậy thì người đầu tiên nghĩ tới là ai?
Tao gọi à coi.
Đi đến đâu mổ cháu vẫn sợ.
Vẫn sợ. Không cứ đau.
Đau thì không đau nhưng mà.
Sợ không qua được. 2 tháng 5. Rồi đây, đây.

chị sở thích con cháu
sợ đau không

dạ đau ơi
chị sợ lắm rồi

chị sở thích
dạ tôi đều đều thích
dạ chị sợ lắm rồi
chị sở thích chú
Để động viên hai mẹ con và gia đình chị Liên, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã trao tặng sổ tiết kiệm trị giá 150 triệu đồng cho bé Bình An.
Đây là sự sẻ chia của cán bộ, y bác sĩ Bệnh viện K và Bệnh viện Phụ sản Trung ương cùng chung tay để mong những điều tốt đẹp nhất đến với hai mẹ con.
Chỉ 10 phút được ôm con vào lòng, nhưng người mẹ trẻ như đã được tiếp thêm sức mạnh.
Chia tay con để trở về bệnh viện, chị để lại lời dặn dò cũng như lời hứa với con.

Thưa quý vị, trước thông tin ghi nhận dịch tả lợn châu Phi, nhiều người đã tỏ ra vô cùng lo lắng.
Điều này khiến cho việc tiêu thụ thịt lợn ở tp hcm giảm đi đáng kể.
Các ngành chức năng đã kêu gọi người dân bình tĩnh, đồng thời không tẩy chay các sản phẩm thịt lợn an toàn.
Trước đây, mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ khoảng gần 800 tấn thịt lợn.
Khi dịch tả lợn châu Phi xuất hiện, dù thành phố đã tiêu hủy đàn lợn nhiễm bệnh, nhưng người tiêu dùng vẫn trong tâm lý lo ngại.
Nhiều người tẩy chay thịt lợn, chuyển sang thực phẩm khác.
Giá thịt bò, thịt gà tại thị trường thành phố đã tăng khoảng 20% so với trước đây do sức mua tăng đột biến.
Vấn đề an toàn thực phẩm hiện đang được thành phố kiểm soát, không để thịt lợn bẩn trà trộn vào chợ cũng như các quầy sạp cửa hàng.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân không nên tẩy chay các sản phẩm thịt lợn an toàn.
Người tiêu dùng hoàn toàn yên tâm khi sử dụng thịt lợn đã nấu chín kỹ, bởi tác nhân gây bệnh tả lợn châu Phi là virus có thể tồn tại đến 6 tháng trong thịt và các sản phẩm từ thịt lợn chưa nấu chín, nhưng lại dễ dàng bị tiêu diệt ở môi trường nhiệt độ 100 độ C trong thời gian khoảng 1 phút.
Chịu ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, tỉnh Lào Cai đã phải tiêu hủy hơn 5.000 con lợn. Thêm vào đó, giá lợn hơi nhiều tuần qua liên tiếp giảm mạnh.
Tuy nhiên, khoảng gần một tuần nay, mức giá này trên thị trường đã tăng trở lại bởi khan hiếm nguồn cung, nhiều nơi đã chạm mốc 43.000 đồng một kg.
Nguyên nhân khiến giá lợn tăng trở lại là do nhu cầu tiêu dùng thịt lợn của người dân vẫn ổn định, trong khi việc lưu thông lợn giữa các địa phương trong và ngoài tỉnh đang được kiểm soát chặt chẽ để đề phòng chống dịch tả lợn châu Phi, dẫn đến nguồn cung lợn bảo đảm tại các địa phương bị hạn chế.